Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Sơn La vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh khám xét và áp dụng biện pháp ngăn chặn đối với Lê Văn Kỳ, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Bắc Yên và 6 đồng phạm là cán bộ phòng Tài nguyên và Môi trường và Văn phòng đăng ký đất đai về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Kết quả điều tra xác định từ năm 2019 đến năm 2022, bị can Lê Văn Kỳ với vai trò là Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Bắc Yên đã chỉ đạo Phòng Tài nguyên và Môi trường, chi nhánh Văn phòng đăng ký đất đai thực.